Năm học mới bắt đầu cũng là lúc bệnh tay chân miệng đang có dấu hiệu gia tăng, do đó Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế đã có công văn gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương về tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh tay chân miệng dịp khai trường.
Bộ Y tế yêu cầu Sở Y tế các tỉnh thành tham mưu cho Ủy ban Nhân dân tỉnh, thành phố, chỉ đạo Ủy ban Nhân dân các cấp huy động các ban ngành phối hợp chặt chẽ với ngành y tế.
Chủ động tăng cường các hoạt động phòng chống bệnh nói chung, trong đó có bệnh chân tay miệng trên địa bàn.
Các cơ sở giáo dục cần có đủ các phương tiện rửa tay, xà phòng, nước sạch cho giáo viên, người chăm sóc trẻ và trẻ em rửa tay thường xuyên bằng xà phòng.
Ngay từ đầu năm học mới, tổ chức thực hiện vệ sinh lớp học, làm sạch bề mặt và đồ chơi hàng ngày bằng xà phòng hoặc các chất tẩy rửa thông thường.
Tuyên truyền các biện pháp phòng chống lây nhiễm bệnh chân tay miệng bằng nhiều hình thức và theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
So với cùng kỳ năm 2018 thì bệnh chân tay miệng đã tăng 0,7%, thời điểm cao mùa của bệnh này cũng là từ tháng 9 đến tháng 11 hàng năm.
Người dân cần lưu ý để phòng bệnh.